Báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này. Hàng thế kỷ qua, hoạt động của con người và hậu quả của kinh tế nâu, các nhà máy, khu công nghiệp được xây dựng ở khắp nơi, nông nghiệp lạc hậu, giao thông vận tải đã phát thải vào khí quyển một lượng lớn các khí nhà kính.
Việc sử dụng nguồn nguyên liệu hóa thạch như than, dầu, khí đốt, khói bụi từ các nhà máy nhiệt điện, lò gạch, xe cơ giới, đốt rơm rạ, chặt phá rừng, bãi tập trung rác thải cũng là nguyên nhân chính dẫn đến biến đổi khí hậu nghiêm trọng diễn ra trên toàn thế giới. Ảnh hưởng của biến đổi khí hậu đang gây hậu quả nghiêm trọng trên toàn cầu. Việt Nam cũng là một nước đang phải chịu những ảnh hưởng to lớn do tác động của biến đổi khí hậu. Trong năm 2016, Việt Nam phải đối mặt với vấn đề hạn hán ở Tây Nguyên, xâm thực mặn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và gần đây nhất là lũ lụt tại các tỉnh miền Trung có tác động đến tăng trưởng kinh tế, môi trường. Đáng nói hơn là hậu quả của kinh tế nâu sẽ chưa dừng lại tại đây. Trong cái thời gian tới thì tác động của biến đổi khí hậu và ô nhiễm môi trường đến nền kinh tế của Việt.
Vực bảo vệ môi trường, quản lý tài nguyên và biến đổi khí hậu. Đối với biến đổi khí hậu, không chỉ nguồn vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước theo chương trình Mục tiêu Quốc gia ứng phó với biến đổi khí hậu, Việt Nam còn nhận những nguồn lực tài chính dành cho tăng trưởng xanh đã mang lại hiệu quả rõ rệt, góp phần không nhỏ cho mục tiêu phát triển bền vững.
Đặc biệt thời gian gần đây, vấn đề đổi mới khoa học công nghệ gắn với bảo vệ môi trường đã được lồng ghép vào tất cả các lĩnh vực của nền kinh tế. Nhiều diễn đàn, hội thảo được tổ chức và rút kinh nghiệm. Thì trong những năm vừa qua chúng ta phát triển kinh tế nhưng mà.